Thưa quý vị, các chiêu trò lừa đảo nhắn tin nhờ chuyển tiền thì giờ đã không còn là mới.
Và phần lớn người dân cũng đã nhận diện được thủ đoạn của các đối tượng phạm tội này.
Tuy nhiên, với cách thức tinh vi hơn, các đối tượng đã dùng chiêu trò mới.
Đó là gọi video call.
Điều này đã đánh trúng vào tâm lý của nhiều người dùng mạng xã hội hiện nay.
Khi mà thay vì thấy ảnh thì lại nhìn thấy hình ảnh của người thân của mình gọi video.
Dẫn đến tin tưởng và mất cảnh giác.
Vâng, và với cách thức này thì không ít người đã sập bẫy lừa đảo.
Vấn đề này thì đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Bởi liên tiếp trong thời gian gần đây thì số nạn nhân bị lừa đảo bằng hình thức này.
Đang có xu hướng tăng lên từng ngày.
Và nhiều chuyên gia thì đã đưa ra cảnh báo về thủ đoạn gọi video call này.
Dù đã hết sức cảnh giác, thậm chí là gọi video call trên Facebook.
Thế nhưng, người dùng mạng xã hội này đã bị các đối tượng sử dụng chiêu trò.
Và lừa đảo với số tiền là 15 triệu đồng.
Trước đó các đối tượng đã hách chiếm quyền truy cập tài khoản một người thân.
Và dùng tài khoản này thực hiện các hành vi lừa đảo.
Và nhiều người cũng đã bất đắc dĩ trở thành nạn nhân.
Câu chuyện được chia sẻ đã thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Thông qua hàng trăm lượt bình luận.
Trong đó không ít người cũng đã từng gặp trường hợp như vậy.
Không hiểu nó cắt ghép video kiểu gì.
Rồi video call chat tầm khoảng 30 giây.
Hình là clip của mình nhưng không có âm thanh.
Có người bảo có âm thanh nhưng không phải giọng mình.
Để người bên kia tin tưởng rồi chuyển khoản.
Không phải ở đâu xa mà chính tôi cũng đã bị lừa chuyển khoản 30 triệu đồng.
Nhìn thấy Hình rồi Tiếng là người bạn của mình.
Thế mà vẫn bị lừa.
Thật sự quá tinh vi, phá cái này lại có cái khác.
Thủ đoạn của các đối tượng hiện nay quá nguy hiểm.
Theo các chuyên gia, cách làm giả video call trong vài giây là khá dễ dàng.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Hiện một số đối tượng đã sử dụng công nghệ deepfake giả lập sâu.
Trong AI để làm giả video call nhằm mục đích lừa đảo.
Chỉ cần ghi vài giây hình ảnh video của người cần giả mạo rồi phát trên một chiếc điện thoại khác.
Có quay mặt vào camera trước của điện thoại đang gọi.
Rất nhiều câu chuyện tình huống xảy ra đã được cư dân mạng chia sẻ.
Giả cuộc gọi video call là chiêu trò đã nhiều lần được cảnh báo.
thế nhưng không có gì để làm giả video call trong vài giây này

Chiều gọi video call chỉ vài giây khiến tôi tin tưởng cho mượn tiền và sập bẫy.
Bản thân tôi mong muốn cơ quan công an vào cuộc.
Cũng như để người dân biết thủ đoạn tránh bị lừa tiền trên không gian mạng.
Đặc biệt là vào dịp Tết này.
Khi gọi video call qua ứng dụng Zalo.
Bằng cách nào đó thì đối tượng lừa đảo còn có hình ảnh của người bị mạo danh.
Xong người gọi sẽ không nghe được người đó nói gì.
Và kẻ lừa đảo.
Cũng nhanh chóng tắt cuộc gọi và nhắn tin.
Với lý do đang có việc bận nên không nói chuyện được.
Bằng các thủ đoạn tinh vi trên.
Một số bạn bè tôi đã mắc lừa kẻ gian.
Người dùng mạng xã hội nên tự khó tính hơn.
Khi đưa ra quyết định.
Bởi rất khó để mọi người nhận ra.
Đây là cuộc gọi video giả.
Chỉ trong 5 giây.
Hiện tại nhiều địa phương.
Lực lượng công an đang tiến hành điều tra các vụ án lừa đảo trên mạng xã.

Với phương thức giả mạo hình ảnh.
Số lượng này trên thực tế có nhiều nạn nhân hơn.
Bởi nhiều người dù biết bị lừa.
Nhưng không tiến hành trình báo.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân.
Cần hết sức cảnh giác.
Tránh xa việc xác nhận qua video call.
Người dân nên tiến hành xác thực lại thông tin.
Bằng cách gọi điện thoại hoặc gặp trực tiếp.
Tuyệt đối không thực hiện các cuộc gọi.
Qua các ứng dụng Messenger hay Zalo.
Không để lộ quá nhiều thông tin cá nhân.
Trên mạng xã hội.
Đây cũng là vấn đề được cư dân mạng quan tâm.
Bởi trên thực tế.
Đó cũng chính là kẽ hở để kẻ gian.
Dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo.
ngày càng tinh vi.
Nên tự bảo vệ mình khi nhận được tin nhắn.
Như nhờ chuyển khoản hộ.
Hay là nạp tiền điện thoại.
Cần liên hệ trực tiếp người dùng đó.
Để xác nhận xem có ai mạo danh hay không.
Gọi điện thoại mà vài giây.
Cũng nên cảnh giác nhé.
Gọi điện thoại phải trả lời đầy đủ.
Hỏi ít nhất vài câu hỏi được trả lời đầy đủ.
Và số tài khoản nên là tên của người đưa gửi tiền.
Chứ không phải là ai khác.
Rất mong công an vào cuộc điều tra.
Những đối tượng phạm tội này.
Và áp dụng hình phạt cao nhất để gian đe.
Cẩn trọng và cảnh giác.
Trước những cuộc gọi, tin nhắn chuyển khoản bất thường.
Hãy chia sẻ những bài học.
Và những lời khuyên.
Để cùng nhau tránh được cạm bẫy trên mạng xã hội.